Có thật sự đạt được hiệu quả như kỳ vọng hay không, hay là lại tiếp tục là một công trình lãng phí? Và xung quanh vấn đề này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay của chúng tôi đã mời tới trường quay ông Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội để cùng trao đổi. Vâng, xin chào ông Nguyễn Sĩ Dũng, trước hết là cảm ơn ông đã dành đến thời gian đến chương trình của chúng tôi. Câu hỏi đầu tiên xin được hỏi ông là ông nghĩ sao, quan điểm cá nhân của ông ra sao khi mà có cái hiện tượng là một công trình đầu tư mà lên đến 10 tỷ đồng chỉ là một cái khẩu hiệu? Quả thực là đây là một vấn đề rất đáng suy ngẫm. Trước hết là cái khoản tiền đầu tư nó quá lớn, đặc biệt là một cái tỉnh mà thu nhập nó còn thấp, người dân nghèo còn đông như là Hòa Bình.
Tiếp theo, nếu chúng ta có tiền đó thì ưu tiên xác lập là như thế nào? Ưu tiên của tỉnh Hòa Bình là gì? Tiếp theo, ưu tiên của tỉnh Hòa Bình ở thời điểm này là gì?
Ưu tiên của tỉnh Hòa Bình trong bối cảnh dịch bệnh, đại dịch Covid-19 là gì? Thì nếu chúng ta không xác lập được ưu tiên trước thì bao giờ đầu tư nó cũng lãng phí.
Đấy là một cái rất là băn khoăn cái việc xác lập ưu tiên. Mức đầu tư là một chuyện, đầu tư cho cái gì là một chuyện khác nữa. Đấy là gồm hai vấn đề. Cái đầu tư cho cái gì có lẽ cũng rất đáng băn khoăn. Còn đầu tư ở mức bao nhiêu lại càng đáng băn khoăn hơn.
Thưa ông, liên quan đến vấn đề này thì từ phía tỉnh Hòa Bình là ông Nguyễn Tuấn Anh, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình cho biết rằng là biển hiệu này được xây để tạo cảnh quan cho khu vực đối tượng.
Vì trong quá trình xử lý thì đã bị sạt lở và cây xanh thì đã bị chặt đi rồi trở thành đồi trọc. Và đấy là lý do vì sao phải xây dựng cái công trình này.
Theo ông thì có ý kiến cho rằng là nếu là cảnh quan đang bị trơ trọi vì đồi trọc như vậy thì tại sao không phải là một công trình cây xanh?
Mà lại bắt buộc lại phải là một công trình xây dựng với một khẩu hiệu?
Cái đấy là cái lúc mà mình xác định cái chi đấy, xác định chi.
Thì nó có vấn đề là cái việc ấy có đáng chi hay không? Rồi là chi như thế nào? Đấy, xử lý cái gì?
Thì rõ ràng là nếu mà cảnh quan anh quan niệm là để cho một thành phố nó hiện đại, đấy, rồi nó gây ấn tượng là một chuyện.
Còn nếu mà anh cảnh quan một cái thành phố mà nó lẫn ở trong rừng.
Với rừng cây thì nó là một chuyện khác.
Thì riêng cái chuyện đó ý kiến có thể rất khác nhau. Khác nhau.
Và nếu mà mình chi tiền ngân sách đấy thì rõ ràng là cái tham vấn ý kiến của công chúng là rất là quan trọng.
Bởi vì tiền đó là tiền của mọi người.
Đừng có nghĩ tiền đó là tiền của một cái cơ quan chức năng đó.
Anh chi thế nào, anh chi vào cái khoản đó thì một cái sự tham vấn là cần thiết.
Trước hết là tham vấn chuyên gia.
phong cảnh ở đó hay không
phong cảnh ở đó hay không
Nhưng mà ý kiến của công chúng, người dân ở đó cũng nên tham vấn.
Bởi vì người ta có thể quan điểm khác.
Anh nhất trí được thì các cái khoản chi từ tiền mà tạm gọi là của tất cả mọi người.
Thì nó sẽ đỡ có những ý kiến khác nhau và những cái tranh luận, thậm chí là có những cái phản đối.
Vâng ạ, như ông đề cập thì đây là một dự án, một công trình dùng sử dụng ngân sách.
Và có thể thấy rõ rằng là cư dân mạng cũng như là cộng đồng.
Đang nói rằng là đây là một khẩu hiệu đắt nhất thế giới.
Và như vậy theo ông thì có phải là một việc lãng phí?
Lãng phí đối với ngân sách nhà nước và lãng phí đối với một cái công trình khẩu hiệu.
Bây giờ nó sẽ rất là lãng phí nếu chúng ta mục đích chúng ta hướng tới không đạt được.
Bây giờ chúng ta chi là để đạt được cái gì?
Là gì?
Bây giờ là có hai cái ở đây.
Một cái là chúng ta tạo cảnh quan, đó là cái nói.
Nhưng mà chúng ta hướng tới, tôi hiểu là hướng tới hai giá trị rất lớn của chúng ta.
Của hệ thống chúng ta.
Đó là lãnh tụ của chúng ta là Hồ Chí Minh và Đại hội Đảng sắp tới.
Thế thì bây giờ nếu mà chúng ta chi để đạt tới lòng người, người ta tôn vinh cái đó nhiều hơn.
Người ta ủng hộ cái đó, người ta vui mừng, người ta phấn khởi hơn.
Thì lúc ấy là khi đó đạt yêu cầu.
Còn nếu mà cái phản ứng nó ngược lại.
Thì đó là cái mà cháu mình nói là tiền mất tật mang.
Tiền bất động.
Nó phản tác dụng, chi phản tác dụng.
Thế thì rõ ràng cái chi như vậy là không hiệu quả.
Chứ không quả.
Tôi chưa nói chuyện là.
Nếu mà Bác của chúng ta sống lại.
Thì khi chúng ta làm những chuyện liên quan đến người.
Chúng ta luôn luôn phải nghĩ rằng.
Ngươi sẽ nghĩ thế nào?
Trong trường hợp như vậy, làm như vậy thì người sẽ nghĩ thế nào?
Hãy luôn luôn nghĩ cái đó trước khi mình làm.
Chứ đừng có lạm dụng mà nhiều khi để khai thác.
Vì những cái mà rõ ràng là rất khó giải trình đối với công chúng.
Giống như Bác Hồ thì khi còn sinh thời thì luôn luôn đưa cao cái tiêu chí là.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư. Dạ vâng ạ.
Thưa ông, thực tế là chúng ta có thể nhìn thấy rằng.
Có rất nhiều những công trình đầu tư lớn.
Cho các biển hiệu, các cổng chào hay là các tượng đài.
Thế rồi sau đó thì bị bỏ hoang hay là xuống cấp một cách nhanh chóng.
Và việc đầu tư này thì lại thường diễn ra ở những tỉnh.
Những huyện đang còn gặp rất nhiều khó khăn về nguồn thu.
Những cái bất cập này thì nói lên một hiện trạng gì thưa ông? Nó nói vấn đề.
Cũng khá lớn của hệ thống chúng ta.
Cái vấn đề đầu tiên ấy.
Là xác lập ưu tiên trong việc chi tiêu ngân sách.
Nó có vẻ không ổn.
Vậy không ổn.
Bởi vì rằng là đã là nghèo đấy.
Thế anh chi để xóa đói giảm nghèo, nâng cao năng lực.
Để người dân người ta vươn lên làm ăn được.
Có cơ sở hạ tầng cho người dân làm ăn.
Cơ sở hạ tầng xã hội, cơ sở hạ tầng giáo dục.
Hoặc là cơ sở hạ tầng để kinh doanh.
Tất cả những cái điều kiện đó là cái ưu tiên.
Cái ưu tiên.
Đặc biệt là càng nghèo thì càng phải ưu tiên.
Anh chi ra ngoài cái đó những cái khác.
Quả là anh xác lập ưu tiên là sai.
Mà anh xác lập ưu tiên sai.
Ngàn đời không bao giờ anh giàu cả.
Không bao giờ anh giàu anh chị em.
Rồi tiếp theo anh chi vào những cái công trình đấy.
Mà nó chỉ giúp anh giải ngân thôi.
Dẫn đến giải ngân thôi.
Và ở cái thời này đấy.
Những cái công trình mà nó khẩu hiệu.
Rồi quảng trường các thứ đấy.
Anh phải rất tính là cái phản ứng của người dân.
người ta như thế nào
Không có nó phản tác dụng.
Không có là phạm tham nhũng.
Và những cái đó đấy.
Quả thực là tiền mất tật mang.
Không đưa lại lợi ích.
Thì thành thử là phải rất là cân nhắc.
Ở cái chỗ là anh chi cái gì?
Ngoài ra nữa là chi thì.
Thì nó phải chạy theo nó rất nhiều.
Tôi nói như mấy cái câu khẩu hiệu này thôi.
Cái khẩu hiệu này đây là đèn led các thứ.
Anh không chi tiếp.
Nó sẽ là mở suất hụt.
Anh chi tiêu sát vụ.
Anh cứ tính sau đó.
Anh chạy theo để chi nữa không?
Ngân sách thì tiếp tục chi nữa không?
Thì mưa gió nắng.
Nó là gì?
Thành một số nó sẽ không có thể trang trí được cái gì cả.
Nó không tô điểm.
Chứ làm xấu không thấy.
Một câu hỏi tiếp theo là.
Chúng ta thấy rằng là rõ ràng là.
Ngày càng có những cái công trình đầu tư lớn.
Thường lấy lý do rằng là để giáo dục.
Chính trị tư tưởng văn hóa trong nhân dân.
Theo ông thì điều này đã thuyết phục chưa?
Và có mang cái tính như là.
Ông nói là ưu tiên đầu tư.
Ưu tiên sử dụng ngân sách.
Như là ông nói hay không?
Và chúng ta cần phải hiểu sao.
Để cho cái phương pháp này.
Đảm bảo tính thực chất và hiệu quả.
Chứ không phải phản tác dụng như là ông vừa mới đề cập.
Đây là một lĩnh vực rất là lớn.
Và chúng ta phải xem.
Phải có cái nghiên cứu rất là nhiều ở đấy để xem.
Nếu mà anh giáo dục thì cái nào là hiệu quả?
Còn cái nào nó đưa tác dụng ngược.
Có vẻ như rất nhiều tỉnh thành.
Đang làm những cái chuyện.
Mà nó lại đưa phản ứng ngược.
Bây giờ ta xem ông Thủ tướng Nhật vừa nhậm chức.
Có trang nghiêm không?
Hết sức trang nghiêm.
Hết sức trân trọng.
Hết sức cao quý.
Nó có cái gì không?
Có cái gì cả.
Không hoa, không khẩu hiệu, không cờ gì cả.
Nhưng mà khi anh đầu tư rất là nhiều.
Hóa rồi khẩu hiệu nó rất là loè loẹt.
Nó chưa chắc đã khẳng định được phẩm cấp của mình.
Mà nó là một cái gì đó.
Nó lãng phí.
Và nó không gây được thiện cảm.
Cái đó là cái rất quan trọng.
Thế thì bây giờ làm khẩu hiệu, làm truyền thông, làm giáo dục.
Anh phải tinh tế hơn.
Phải đẳng cấp hơn.
Anh hiểu cái gì thì tác động lên lòng người.
Cái gì thì làm cho người ta rung động?
Cái gì sẽ làm cho người ta trân trọng?
Còn cái gì làm cho người ta bực bội?
Và rất tiếc có thể là người ta coi khinh.
Thành thử là.
Có lẽ phải tính.
Nó tốt hơn ở đấy và chuyên nghiệp hơn trong công việc này.
Theo ông thì những công trình như thế này.
thì cái trách nhiệm của các cơ quan nhà nước trong vấn đề này
Trong vấn đề này thì chúng ta cần phải xem xét ra sao?
Tôi nghĩ trách nhiệm là trước hết là cơ quan.
Tiền ngân sách phải phân bổ đúng ưu tiên.
Ưu tiên phải việc quan trọng nhất của địa phương.
Để phát triển.
Quan trọng nhất.
Để có thể cất cánh.
Hoặc là quan trọng nhất trong thời điểm đó.
Để cứu đói cho dân.
Ví dụ như là bây giờ đây là.
Đang ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid.
Thì chỉ là phải sàng lọc đúng mức tiền.
Có những công trình.
Phải tham vấn được.
Những cái mà nói nhiều người phải tham vấn được.
Chúng ta phải dành.
Nhiều thời gian hơn nữa.
Trong cái thiết chế đại diện cho dân.
Đó là hội đồng nhân dân ở địa phương đấy.
Tranh luận về việc chi.
Chi cả công trình.
Để các góc độ của nó, các khía cạnh.
Cũng như các hiệu ứng của nó.
Hay là các ảnh hưởng của nó được làm rõ.
Không duyệt cả một cái khoản.
Nó lớn như thế này.
Xong rồi sau đó cơ quan ở dưới muốn chi thế nào thì chi.
Thế thành thử là các khoản chi đấy.
Phải được phê chuẩn ở cơ quan.
Đại diện cho dân.
Hoặc những khoản chi lớn mà nó đụng chạm nhiều.
Có vẻ là vẫn phải tham vấn người dân.
Thì tôi nghĩ là nên như vậy.
Thì đấy là rất quan trọng.
Để chúng ta xác lập.
Truy sai hoặc là.
Sai về mặt.
Kế toán thứ là một chuyện.
Nhưng sai về mặt xác lập ưu tiên.
Thì phải chịu trách nhiệm trước Hội đồng nhân dân.
Vâng, xin được cảm ơn những cái chia sẻ.
Những ý kiến hết sức xác đáng và sâu sắc.
Của ông Nguyễn Sĩ Dũng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian.
Đến cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.